Mới đây, Australia đã ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên do biến chủng này gây ra trong bối cảnh các ca mắc COVID-19 không ngừng gia tăng ở nước này. Trường hợp tử vong đầu tiên do biến chủng Omicron gây ra ở Australia được xác nhận là một người đàn ông ở độ tuổi 80 và có bệnh nền, Reuters đưa tin. Các nhà chức trách cho biết người này đã nhiễm virus tại viện dưỡng lão và mất trong một bệnh viện ở Sydney, bang New South Wales. Đây là trường hợp tử vong đầu tiên được biết đến ở bang New South Wales có liên quan đến biến chủng Omicron đáng lo ngại.
Nhà dịch tễ học Christine Sevey của cơ quan y tế New South Wales cho biết.
Người đàn ông trên nằm trong 6 trường hợp tử vong do COVID-19 được báo cáo ở Australia vào hôm 26 tháng 12.
Tất cả đều ở các bang đông dân nhất nước này là New South Wales và Victoria.
Thông báo được đưa ra giữa lúc Australia đang chứng kiến số ca mắc COVID-19 tăng cao mỗi ngày.
Một cột mốc nghiệt ngã đối với đất nước vốn đã phải hoãn lại kế hoạch mở cửa sau gần 2 năm sống trong cảnh phong tỏa do dịch bệnh bùng phát.
Biến chủng Omicron được cho là bắt đầu lây lan trong nước ngay sau khi Australia dỡ bỏ hạn chế ở hầu hết biên giới.
Và cho phép người dân trở về từ nước ngoài mà không cần kiểm dịch.
Mặc dù số ca mắc COVID-19 tăng cao, cho đến nay các nhà chức trách không áp đặt các hạn chế mới vì tỷ lệ nhập viện vẫn ở mức thấp.
Ngày 27 tháng 12, các bang New South Wales, Victoria và Queensland đã báo cáo.
Tổng cộng 9.107 trường hợp mới.